Kính chào quý vị, vào chiều qua, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết là đơn vị vừa khởi tố nhóm thanh niên.
Gồm Nguyễn Văn Hải, trú tại quận Cẩm Lệ, và Đặng Công Lượm, Trần Văn Phú cùng trú tại quận Liên Chiểu về hành vi dùng hung khí chém người gây thương tích nặng.
Trước đó do mâu thuẫn của Trần Nguyên Vĩnh 17 tuổi trú tại quận Liên Chiểu và ông Văn Anh Tú 15 tuổi trú tại quận Cẩm Lệ xảy ra tại quán internet.
Nên Tú rủ thêm Hải, Lượng, Phú về nhà mình lấy dao và trở lại đó để trả thù.
Dạng sáng ngày 11 tháng 4, Tú đứng ngoài canh chừng để Hải, Lượm, Phú xông vào chém liên tục vào người Vĩnh. Hậu quả Vĩnh thương tích 14%.
Sau khi gây ra vụ việc, cả nhóm bỏ trốn đi nhiều nơi và bị cơ quan công an triệu tập. Riêng Phú và Tú vẫn đang lẩn trốn.
Là những hành vi đang diễn ra ngày càng nhiều trong giới trẻ hiện nay.
Tại tỉnh Bình Định, thời gian gần đây đã xảy ra không ít vụ án mạng mà thủ phạm là những thanh niên mới lớn khiến dư luận vô cùng xôn xao.
Ông Trương Văn Bảy, sinh năm 1953, ở xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, nạn nhân trong vụ giết người cướp tài sản diễn ra ngày 30 tháng 4 vừa qua.
2 giờ sáng, nghe tiếng gọi cửa, ông Bảy khi đó đang là nhân viên bảo vệ trạm y tế xã Phước Sơn đã ra mở cửa rồi bất ngờ bị một đối tượng dùng hung khí tấn công bằng những đòn chí mạng.
Nhờ được cấp cứu kịp thời nên ông Bảy may mắn thoát chết.
Cơ quan công an xác định sau khi tấn công nạn nhân bất tỉnh, đối tượng đã cướp số tiền 1,4 triệu đồng rồi rời khỏi hiện trường.
Chiều ngày 2 tháng 5, cơ quan công an đã làm rõ thủ phạm là Huỳnh Kim Phú, sinh năm 1996, ở xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước.
Cố giết nạn nhân đến cùng, dùng cục gạch đập vào đầu nạn nhân nhiều lần, làm bể đôi cục gạch ra và tiếp tục lấy một nửa cục gạch đập nhiều lần vào đầu nạn nhân.
Giờ ngày 9 tháng 2 năm 2022, sau trận đánh nhau giữa hai nhóm thanh thiếu niên, người dân xã Mỹ Chánh, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Bàng hoàng phát hiện Đỗ Anh Quân, 18 tuổi, trú tại địa phương, gục chết với một vết thương sâu trên cổ.
Ngay sau đó, 19 đối tượng liên quan đến vụ việc trên đã bị bắt giữ để điều tra về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng.
Nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn giữa Đoàn Hoàng Thương 16 tuổi và Lưu Quốc Huy 17 tuổi.